Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 10 h 30 phút ngày 21 tháng 7, tại bản Vạn Yên, xã Tân Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Phù Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện đối tượng.
Cầm Văn Lợi sinh năm 1984, trú tại xã Quy Hướng, huyện Vân Hồ, có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong túi quần của Lợi có một gói nhỏ chứa 185 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Lợi khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng khác không rõ tên tuổi tại bản Pa Cốp với mục đích bán kiếm lời thì bị bắt giữ.